Giảm 13,86%, nhà ở và vật liệu xây dựng giảm 2,33%, hàng hóa và dịch vụ khác giảm 0,13%. Có 4 nhóm tăng là hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,66%, đồ uống và thuốc lá tăng 0,13%, thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,06%. Quảng Ngãi sẽ bắt đầu mở cửa trở lại các địa điểm danh lam thắng cảnh để đón khách du lịch nội địa.
Trong đó có cả việc cho phép huyện đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi đón khách vào dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 tới.
Quảng Ngãi sẽ mở cửa các địa điểm danh lam thắng cảnh để đón du khách nội địa trở lại.
Trong đó cho phép tuyến vận tải Sa Kỳ Lý Sơn chở du khách ra Lý Sơn trong dịp 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 tới.
Lý Sơn đón khách du lịch trở lại thì dự báo trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp tới, lượng khách ra đảo sẽ tăng đột biến.
Do đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh sẽ triển khai kế hoạch tăng cường quân số tại cảng Sa Kỳ.
Để quản lý, kiểm soát hoạt động của tuyến vận tải ra vào Lý Sơn.
Hiện nay Quảng Ngãi đang dần khôi phục, nới lỏng hoạt động ở nhiều lĩnh vực kinh tế, văn hóa và xã hội.
Tuy nhiên, các sở ngành, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, người dân không được chủ quan lơ là với công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sau gần một tháng trời tạm dừng hoạt động để thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Liên quan đến công tác phòng dịch, các đơn vị lữ hành lưu trú đã vận hành trở lại.
Tại thành phố Đà Nẵng, đến nay mặc dù gần như chưa có khách, tuy nhiên các đơn vị du lịch đã khởi động để sẵn sàng công tác phục vụ bất cứ lúc nào.
Cho nhân viên đi làm trở lại từ ngày 25 tháng 4, công ty du lịch này cho biết bên cạnh công tác chăm sóc khách hàng.
Công việc chính lúc này là lên kế hoạch xây dựng những gói sản phẩm kích cầu, tạo cú hích thị trường khi tình hình dịch bệnh đã ổn định.
Chủ yếu là các sản phẩm du lịch nội địa.
Không giảm giá, không giảm về chất lượng, tức là vẫn giữ chất lượng hoặc là giữ giá nhưng mà tăng cái gọi là cái lợi ích cho khách hàng. Một khách sạn trên tuyến đường Hà Bổng, quận Sơn Trà nhận định sẽ phải mất thêm một thời gian nữa mới có khách.
Nhưng cách đây 2 ngày, cơ sở này đã cho nhân viên đi làm xen kẽ để vệ sinh khách sạn.
Mở cửa hoạt động trở lại, tâm thế sẵn sàng phục vụ khách bất cứ lúc nào.
Trước đó, đơn vị này cũng đăng ký tham gia gói liên kết cung ứng kích cầu du lịch.
Không chỉ là cái việc giảm giá về giá phòng mà nó có thêm những cái dịch vụ tiện ích dành cho khách.
Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng cho biết, cộng đồng doanh nghiệp đều đã chuẩn bị cho việc đón khách trở lại như thế nào.
Cùng với cơ quan quản lý nhà nước đã xây dựng những gói sản phẩm riêng cho thành phố Đà Nẵng.
Và một số sản phẩm chung cho ba địa phương là Đà Nẵng, Huế, Quảng Nam.
Để kích cầu. Thứ hai là tăng số lượng dịch vụ. Trước đây thì chỉ có khách sạn thôi chẳng hạn, bây giờ ta sẽ cộng thêm xe đưa đón sân bay, ta sẽ cộng thêm một bữa ăn chẳng hạn, nhưng mà giá không thay đổi. Và hướng thứ ba là tăng chất lượng dịch vụ. Trước đây thì cái gói sản phẩm đó là ở 3 sao chẳng hạn, bây giờ ta nâng lên 3, 4 sao nhưng mà ta vẫn giữ giá.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã cho phép điểm du lịch Bà Nà mở cửa hoạt động trở lại.
Tại một số khu vui chơi từ ngày 30 tháng 4.
Nếu đến hết ngày 29 tháng 3, Việt Nam không ghi nhận ca lây nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.
Dĩ nhiên mọi hoạt động của ngành du lịch trong thời điểm này đều được triển khai song song với các biện pháp phòng dịch.
Thưa quý vị, bán lẻ là một trong những ngành hàng bị ảnh hưởng nặng nề từ đại dịch Covid-19.
Theo đó, tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ 3 tháng đầu năm cũng chỉ đạt gần 1.300 tỷ đồng.
Đây là mức tăng thấp nhất trong nhiều năm gần đây.
Chỉ tính riêng tháng 3, tổng mức bán lẻ hàng hóa đã giảm 0,8% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, đây lại được coi là một cơ hội để ngành bán lẻ đổi mới chính mình cùng vượt qua khủng hoảng trong giai đoạn hiện nay.
Những ngày này, tuy đã nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhưng chị Nghiêm Thị Toàn cũng chỉ đi siêu thị mua sắm hai lần một tuần.
Do thu nhập bị giảm nên gia đình chị cũng chi tiêu tiết kiệm hết sức.
Đi chợ là chị chỉ đi một tuần một lần thôi.
Cũng không đi nhiều vì là cũng sợ ra ngoài rồi giao tiếp các thứ nọ kia.
Thì nó cũng không đảm bảo an toàn.
Tương tự, chị Nguyễn Thu Trang ở Kim Mã cũng tìm mọi cách để giảm chi tiêu trong thời gian dịch bệnh như hiện nay.
Vâng thưa quý vị, bán lẻ là một trong những ngành bị ảnh hưởng khá mạnh do dịch bệnh.
Việc đi lại mua sắm của người tiêu dùng vẫn thực hiện nhưng với tần suất thấp hơn so với trước.
Cơ cấu tiêu dùng của từng gia đình cũng có sự thay đổi đáng kể.
Nhiều siêu thị cho biết là lượng hàng hóa hiện tiêu thụ chậm.
Chỉ riêng mảng đồ ăn nhanh, ăn liền, sản phẩm khô, khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn là được bán nhanh hơn mà thôi.
Còn lại thì các mặt hàng như điện máy, thời trang, giày dép thì hầu như lượng bán ra rất thấp.
Covid-19 và đồng thời những cái chỉ thị về cái việc cách giãn cách cộng đồng thì số lượng khách đến với hệ thống siêu thị của chúng tôi có chút giảm.
Tuy nhiên rằng là khách hàng đến với các khu vực tươi sống của chúng tôi.
Và khách hàng đến chúng tôi sẽ phần lớn khách hàng sẽ lựa chọn các sản phẩm tươi sống như là rau củ quả hay thịt lợn, cá.
Hay là cái sản phẩm thực phẩm thiết yếu như là dầu ăn, mì tôm các loại chẳng hạn.
Các doanh nghiệp ngành phân phối bán lẻ Việt Nam đứng trước rất là nhiều khó khăn.
Dịch bệnh thì đã làm biến động tình hình thị trường.
Cũng như là cái các cung cầu cũng như là cái thói quen.
Cái xu hướng tiêu dùng của người dân.
Chúng ta có thể thấy là cái khó khăn đầu tiên đó là do vì tình hình dịch bệnh.
Cũng như là những cái yêu cầu về bảo vệ cái sức khỏe.
Cho nên là cái cuộc sống cũng không diễn ra như là trước đây.
Và cũng khi là nhiều khi là chúng ta phải có ngăn cách.
Cụ thể vừa rồi là có cái cách ly xã hội.
Đa số các doanh nghiệp bán lẻ hiện nay đều gặp khó khăn.
Doanh số sụt giảm chung từ 15 cho tới 20%.
Biên lợi nhuận ở thời điểm hiện tại cũng rất thấp.
Tuy nhiên, trong nguy có cơ và đây được coi là giai đoạn vàng.
Để ngành bán lẻ đổi mới, nâng cao khả năng phục vụ thị trường.
Trước hết thì ngành bán lẻ phải tự thay đổi mình một cách toàn diện.
Đồng thời khắc phục những khiếm khuyết trong giai đoạn trước đây.
Để thực hiện ngày càng tốt hơn hiệu quả kinh doanh của doanh nghiệp.
Và phần 2 của mục tiêu điểm kinh tế cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Ngành bán lẻ thì như thế là phải nói là cái bán lẻ chúng ta phục vụ dân cư rất tốt.
Về doanh số, về nguồn hàng không bị đứt đoạn.
Cái đó nhân dân mua sắm thoải mái.
Chủ yếu là cái chất lượng bên trong thế nào.
Thế thì ngành bán lẻ nhân cái cơ hội này, ngành bán lẻ phải đổi mới cái tư duy phục vụ.
Và chính cái chỗ này là xây dựng thương hiệu.
Phục vụ tử tế, có trách nhiệm, không nâng giá.
bây giờ rất là lo sốt vó về bán lẻ
Là lo sốt vó về vấn.
Giá thịt lợn nó không xuống.
Mặc dù có chỉ đạo của Chính phủ.
Thì cái này là cái mà chúng ta đang tiếp tục khắc phục.
Bằng cái bình ổn giá hay là giải quyết cái cắt khâu trung gian như thế nào.
Thì cái đó đang làm.
Phải nói là chính những cái cơ hội này là cơ hội xây dựng thương hiệu.
Cho tiếp tục sau có dịch thì chúng ta phát triển.
Quá trình đổi mới của các doanh nghiệp bán lẻ phải là sự liên tục.
Nhất là sau dịch covid mười chín.
Nhiều doanh nghiệp sẽ triển khai các chương trình kích cầu.
Điều quan trọng đối với doanh nghiệp bán lẻ nói chung.
Không chỉ là chống chọi, tìm mọi cách tồn tại qua mùa dịch.
Mà còn phải sẵn sàng cho thời kỳ hậu dịch bệnh.
Phải có cái nhận thức về của các nhà bán lẻ.
Về việc thay đổi từng cái doanh nghiệp.
Thay đổi mà chúng ta hay dùng cái từ là.
Chúng ta sẽ phải rà soát lại.
Chúng ta hay dùng cái từ là.
Chúng ta phải tái cấu trúc lại doanh nghiệp.
Hay là chúng ta phải có những cái bước đi, những cái.
Những cái thay đổi.
Cho nó phù hợp tình hình.
Luôn luôn đổi mới theo hướng hoàn thiện hơn.
Hiệu quả hơn.
Tạo niềm tin nhiều hơn.
Là xu hướng tất yếu của quá trình đổi mới.
Và phát triển của các ngành kinh tế.
Trong đó có bán lẻ.
Một ngành kinh tế quan trọng của mọi đất nước. Looked into a number of organizations.
Theo phân tích của các chuyên gia nghiên cứu thị trường.
Dịch bệnh không chỉ ảnh hưởng ngắn hạn.
Đến thói quen mua sắm tại các chuỗi siêu thị.
Mà còn ảnh hưởng dài hạn.
Khi mà sự kiện này sẽ thúc đẩy quá trình.
Chuyển dịch mua sắm.
Từ offline sang online của người dân nhanh hơn.
Điều đó chắc chắn sẽ là thách thức.
Với các doanh nghiệp bán lẻ.
Hiện tại các siêu thị đang tăng cường.
Việc đầu tư vào công nghệ để hỗ trợ bán hàng.
Nếu đổi mới được hình thức bán hàng này.
Một cách bài bản, chuyên nghiệp.
Cũng sẽ là một giải pháp hiệu quả.
Để ngành bán lẻ phát triển hơn trong thời gian tới.